Theo tin bão từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 16 h ngày 13 tháng 6.
Vị trí tâm bão số 1 cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 460 km về phía đông bắc.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Dự báo đến 4 giờ ngày 14 tháng 6, vị trí tâm bão ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía bắc quần đảo Hoàng Sa đều có nguy cơ rủi ro cao.